Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã chủ trì phối hợp với Đảng ủy khối các cơ quan trung ương.
Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức hội thảo tăng cường công tác xây dựng Đảng.
Trong các cơ quan báo chí, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội thảo có gần 200 đại biểu là các nhà khoa học, nhà nghiên cứu, đại diện các cơ quan chỉ đạo.
Quản lý, chủ quản báo chí trong cả nước. Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung đánh giá vai trò.
Trách nhiệm, kết quả trong công tác lãnh đạo chỉ đạo cấp ủy đối với hoạt động cơ quan báo chí.
Đề xuất các giải pháp nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, tổ chức Đảng trong.
Hoạt động cơ quan báo chí, góp phần bảo đảm báo chí hoạt động đúng định hướng, tôn chỉ, mục đích.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo hội thảo, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng trong các cơ.
Báo chí chính là một yêu cầu có ý nghĩa quyết định cho hoạt động báo chí bảo đảm tính cách mạng, dân chủ, khoa học, nhân văn, phục vụ đất nước và nhân dân.